Tiếp bà T. Christina, Bộ trưởng Nông nghiệp Chăn nuôi và Cung ứng Brazil vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Brazil tạo điều kiện thuận lợi cho nông sản của Việt Nam.
Nhất là tôm, cá cha thâm nhập vào thị trường Brazil.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam đánh giá cao vai trò, vị thế chính trị và kinh tế ngày càng gia tăng của Brazil.
Trên trường quốc tế, coi trọng tăng cường mở rộng quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Thủ tướng cho rằng thương mại là điểm sáng trong quan hệ hai nước.
Brazil trở thành đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam tại khu vực Mỹ Latin và thứ hai tại châu Mỹ.
Tuy nhiên, cán cân thương mại song phương hiện vẫn còn nghiêng về phía Brazil.
Thủ tướng đề nghị cân bằng thương mại song phương trong thời gian tới.
Khai thác mọi tiềm năng thế mạnh của hai nước, nhất là nông nghiệp.
Việt Nam hoan nghênh hai nước tiếp tục duy trì trao đổi đoàn các cấp.
Góp phần tạo động lực, tăng cường hơn nữa quan hệ song phương.
Bộ trưởng Christina khẳng định Brazil cam kết sẽ nỗ lực nhanh nhất để mặt hàng tôm Việt Nam vào được thị trường nước này.
Qua đó góp phần cân bằng hơn trong thương mại song phương.
Việt Nam chính là cánh cửa để nông sản Brazil thâm nhập thị trường ASEAN.
Hai bên cần tăng cường trao đổi đoàn cấp cao thời gian tới, tăng cường hợp tác quốc phòng, giáo dục.
Brazil cũng đang đảm nhiệm vị trí chủ tịch khối thị trường chung Nam Mỹ Mercosur.
Do đó, có thuận lợi thúc đẩy hợp tác giữa Việt Nam với các nước Mercosur.